Mở rộng điều tra vụ khai thác cát trái phép ở An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Phạm Quốc Văn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh về tội vi phạm quy định về thăm dò, khai thác tài nguyên.
Cơ quan công an đang điều tra vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính là 253 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu, Tổng 68 và các đơn vị có liên quan.
Quá trình mở rộng điều tra xác định, Phạm Quốc Văn đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc công ty Trung Hậu 68 để được phép khai thác, bán trái phép cát tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Văn bán trái phép.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Phước, trú tại tỉnh Hậu Giang và Lê Hữu Tròn, trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đêm 22 tháng 8, Phước và Tròn rủ nhau đi trộm cắp tài sản. Khi hai đối tượng đến ấp Phú Tân, xã Phú Tân, huyện Châu Thành thì trộm được xe mô tô.
Hai đối tượng sau đó đã thay đổi biển số và màu sơn của xe để sử dụng cũng như tránh bị cơ quan công an phát hiện. Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt được Phước và Tròn cùng tang vật.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe mô tô khác tại xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng đối với hai tài xế điều khiển xe ben chèn ép ô tô trên đường.